Liên quan đến vụ cháy xảy ra vào rạng sáng ngày 8 tháng 12 làm cho một cô gái tử vong và một thanh niên bị nguy kịch.
Công an quận 12 cho biết đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm bắt giữ và lấy lời khai.
Trần Dương Tú, 28 tuổi, quê tại Cà Mau để làm rõ động cơ phóng hỏa.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Tú khai nhận từng có quan hệ yêu đương và sống chung với nữ nạn nhân.
Căn nhà trọ xảy ra vụ cháy được Tú thuê để sống cùng bạn gái.
Tuy nhiên khoảng 10 ngày trước hai người phát sinh mâu thuẫn, Tú dọn đi nơi khác, còn nữ nạn nhân vẫn ở lại nhà trọ.
Và ngày gần đây có một nam thanh niên đến sống cùng nữ nạn nhân.
Do ghen tuông nên tối 7 tháng 12, biết hai nạn nhân đi ra ngoài, Tú đã đi mua xăng rồi ẩn nấp trong xung quanh phòng trọ.
Vào rạng sáng ngày 8 tháng 12 chờ hai nạn nhân về phòng thì phóng hỏa để trả thù.

Đứng trước cửa, cắm chìa khóa vô khoảng 10 đến 15 phút suy nghĩ. Em mở vào phát hiện hai người.
Rồi em tạt về cái hướng đó, bật hộp quẹt, rồi em ném vào toilet lầu 1.
Một phút, khoảng một phút, rồi em đi xuống tầng trệt, vào toilet đóng cửa khóa đó, nằm ở đó.
rạng sáng nay tại căn phòng mỗi từng nhà trò trường trưởng tỉnh dân các nhà trò
Bốn tầng nằm trên đường Đông Hưng Thuận 2, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ bốc cháy. Phát hiện cháy, nhiều người dân tiếp cận phá cửa và.
Đồng thời gọi báo lực lượng chức năng. Nhận tin báo hỏa hoạn, ban chỉ huy công an quận 12 đã.
Đến hiện trường và chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an quận và công an phường Đông Hưng Thuận.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, dập tắt được ngọn lửa, giải cứu những người bên trong ra ngoài.
Hậu quả vụ cháy, cô gái 23 tuổi quê Bình Phước tử vong, còn một thanh niên 30 tuổi bị bỏng nặng.
Hiện đang cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám nghiệm hiện trường và bằng các biện pháp nghiệp vụ khác, công an xác định đây là một vụ.
Phóng hỏa đốt nhà có chủ đích. Khoảng vài giờ sau thì lực lượng cảnh sát đã khống chế và bắt.
Được đối tượng Trần Dương Tú đang ẩn nấp trên mái nhà gần hiện trường vụ cháy.
Trong chiều nay, công an quận 12 sẽ phối hợp các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố.
Đưa Tú quay trở lại hiện trường để thực nghiệm lại hành vi phạm tội và tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Dương Minh Phụng.
Và Phan Quốc Hoài cùng sinh năm 1999, trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trước đó tại phường An Hòa, thị trấn Trảng Bàng, lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Đối tượng Dương Minh Phụng điều khiển một xe ô tô chở theo đối tượng Phan Quốc Hoài.
Vận chuyển 15 gói thuốc lá điếu nhập lậu không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận vận chuyển số thuốc lá thuê cho một người phụ nữ.
Từ khu vực cửa khẩu Tho Mo thuộc huyện Đức Huệ, tỉnh Long An về thành phố Hồ Chí Minh.
Với tiền công là 2 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Trảng Bàng tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến đại án buôn lậu.
200 triệu lít xăng từ Singapore về tiêu thụ tại các tỉnh phía Nam.
Sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với 74 bị cáo.
Về tội buôn lậu và nhận hối lộ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đào Ngọc Viễn 17 năm tù, Phan Thanh Hữu 16 năm tù.
Nguyễn Minh Đức 10 năm tù, Nguyễn Hữu Tứ 15 năm tù, Lê Thành Trung 13 năm tù.
Võ Thanh Bình 11 năm tù, Trần Thị Thanh Vân 9 năm tù.
Các bị cáo còn lại phải lãnh từ 9 tháng 23 ngày tù.
Bằng thời hạn tạm giam đến 11 năm tù.
Một bị cáo bị phạt tiền và hai bị cáo hưởng án treo.
Hội đồng xét xử nhận định ba bị cáo Viễn, Hữu và Đức giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Do đã bàn bạc góp vốn mua xăng từ Singapore vận chuyển bất hợp pháp về Việt Nam tiêu thụ.
Nhằm thu lợi bất chính.
Hành vi của các bị cáo không chỉ làm thất thu ngân sách nhà nước.
Mà còn ảnh hưởng đến an ninh quốc gia, rối loạn thị trường.
Riêng bị cáo Ngô Văn Thủy, đội trưởng đội 3, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Bị tuyên án 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Tại phiên tòa, tỉnh Đồng Nai cũng công bố quyết định tịch thu 17 tàu thủy.
Hai xe bồn, ba ô tô, hai xe mô tô, 65 điện thoại di động.
Và tiếp tục kê biên 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đồng thời hủy bỏ quyết định kê biên, trả lại cho các bị cáo 34 sổ đỏ.
Phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử phúc thẩm lưu động.
Vụ án hình sự tại Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Đối với bị cáo Lê Duy Linh sinh năm 1983.
chú huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Cùng các đồng bọn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 2 và ngày 3 tháng 8 năm 2022.
Tòa nhân dân tỉnh Đồng Tháp tuyên án tử hình đối với các bị cáo.
Lê Duy Linh, Trần Văn Thức, Nguyễn Văn Thiệt, Nguyễn Văn Thái.
Nguyễn Trung Hiếu, Lê Văn Thành, Huỳnh Văn Lý và tù trung thân.
Đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Trướng.
Theo cáo trạng, ngày 15 tháng 8 năm 2020.
Nguyễn Văn Thái điều khiển xe ô tô 7 chỗ biển số 66 A.
Khi đến ấp Hoàng Việt, xã Tân Phước, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp với công an huyện Tân Hồng chốt chặn bắt quả tang trên xe.
có chở trên 45 kg chất ma túy tổng hợp.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã bắt giữ thêm một số đối tượng khác có liên quan.
Trong đó, bị cáo Linh thừa nhận nhiều lần cung cấp ma túy cho các đối tượng khác.
Sử dụng tại khách sạn do Linh thuê.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên y án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã tuyên.
Trong đó giữ nguyên án tử hình đối với 7 bị cáo và tù chung thân đối với bị cáo Bùi Minh Cẩm Trướng.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa đấu tranh triệt xóa hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá quy mô lớn 65 tỷ đồng.
Qua công tác điều tra phá án, lực lượng công an phát hiện 23 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc, trích xuất dữ liệu từ các tài khoản cá độ bóng đá của các đối tượng.
Thể hiện tổng số tiền các đối tượng tổ.
Chức đánh bạc và đánh bạc từ ngày 11 tháng 11 năm 2022 đến thời gian bị bắt là khoảng 65 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 21 điện thoại di động, 3 laptop, khoảng 3.000 trang tài liệu và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Với phương thức đăng ký tài khoản trên bóng88.com và phân thành nhiều tài khoản cá độ có cấp thấp hơn.
Để tổ chức cho nhiều người tham gia đánh bạc, các đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội để nhắn tin gọi điện.
Thường xuyên thay đổi số liên lạc để đối phó với lực lượng chức năng.
Lực lượng công an đã tạm giữ 13 đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đang tiến hành điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Ninh.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố đối với 6 bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Các bị can đều trú tại tỉnh Bắc Ninh, trong đó có giám đốc, phó giám đốc Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã áp dụng biện pháp tạm giam đối với hai bị can.
Phạm Đức Cường là giám đốc Bảo hiểm xã hội tỉnh Bắc Ninh và Nguyễn Quốc Hoàn, kế toán trưởng.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bốn bị can còn lại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh tiếp tục điều tra làm rõ về toàn bộ hành vi phạm tội.
Của các bị can và những người có liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Với hành vi trốn thuế, Nguyễn Thị Thanh Thảo sinh năm 1976.
trú tại phường Hải Thành, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Khánh Hòa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nguyễn Thị Thanh Thảo, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Khánh Hòa.
Đã có dấu hiệu lập khống số lượng nhân công để ghi nhận chi phí.
Làm tăng chi phí của doanh nghiệp được trừ.
Nhằm làm giảm bớt số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp hơn 525 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 14 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự trốn thuế.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Khánh Hòa.
Với hành vi tụ.
Tập đông người, sử dụng chai bia thủy tinh đuổi đánh, đập phá tài sản của người đi đường.
Nhóm 9 đối tượng tuổi đời từ 14 đến 18 tuổi.
Chú ở huyện Gia Lộc, vừa bị công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng.
trước đó vào tối ngày mười năm tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba
Các đối tượng này do Đỗ Văn Dũng cầm đầu đã có hành vi sử dụng chai bia thủy tinh.
Ném, đuổi đánh, đập phá tài sản của một nhóm thanh niên khác.
Khi nhóm thanh niên này đang đứng ở khu vực vòng xuyến Liên Hồng.
Thuộc thôn Tân Thượng, xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương.
Nguyên nhân dẫn đến sự việc là do nhóm của Dũng nghi ngờ nhóm thanh niên này trước đó.
Đã dọa đánh một người bạn trong nhóm của Dũng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều tối ngày hôm qua, sau buổi đi ngoại khóa và ăn tối tại một cơ sở ăn uống.
Trên địa bàn thị trấn nông trường Mộc Châu.
Em là học sinh lớp 4 của.
Trường tiểu học Mộc Ly, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Có biểu hiện đau bụng, buồn nôn và nôn, được gia đình đưa vào Bệnh viện Đa khoa Mộc Châu cấp cứu.
Sau khi nhập viện, qua đánh giá ban đầu.
Các trường hợp được chẩn đoán là nhiễm trùng, nhiễm độc do ăn uống.
Hiện tại tình trạng toàn bộ 40 em học sinh ổn định, 37 trường hợp đã cho về nhà trong đêm.
Các trường hợp còn lại đang tiếp tục theo dõi và điều trị tiếp.
Sau khi xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm.
Lãnh đạo huyện Mộc Châu đã đến động viên các em học sinh và chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Lấy mẫu thực phẩm, xác định nguyên nhân vụ việc.
Ngày 8 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở phiên tòa xét xử.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba Nguyễn Thái Luyện và 22 bị cáo.
Trong vụ lừa đảo rửa tiền.
Hàng trăm bị hại đã có mặt và an ninh được thắt chặt tại tòa.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba.
Nguyễn Thái Lĩnh, tổng giám đốc công ty Alibaba, em ruột Luyện.
Bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, giám đốc công ty cổ phần Alibaba Love Film.
Nguyễn Thái Lực, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng đầu tư và thương mại địa ốc xanh.
Em ruột Luyện, bị xét xử về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Riêng bị cáo Quỳnh Thị Kim Thắng, kế toán trưởng công ty Alibaba.
Bị xét xử về tội rửa tiền.
Đây là vụ án phá vỡ nhiều kỷ lục từ trước đến nay.
Số lượng người tham gia phiên tòa lên tới 5.000 người.
Trong đó có 4.500 bị hại đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Tòa đã dựng nhiều nhà bạc với khoảng 2.000 ghế ngồi dự phòng ngoài sân.
Cùng nhiều màn hình lớn, bục khai báo, camera để người tham gia phiên tòa theo dõi.
Đội ngũ nhân sự phục vụ phiên tòa lên đến khoảng 200 người.
Bao gồm nhiều lực lượng an ninh, nhân viên y tế, phòng cháy chữa cháy. Luyện làm cho gia đình tôi tan nát. Nó.
Tóm lại là tan nát rồi. Anh em là mỗi người một nơi. Đây là cái đau đớn nhất là vợ chồng em gái tôi, em gái vợ tôi bỏ nhau.
Anh chị cả cũng bỏ nhau.
Cái chuyện là thiếu không, bây giờ không có nhà ở nữa.
Mục đích chỉ có một cái đó để trông chờ cái đó.
Xử cho nghiêm túc, thật nghiêm minh để làm gương cho những người khác.
Rất nhiều người dân khổ sở về những cái tội này.
Từ tháng 5 năm 2016, Luyện thành lập công ty địa ốc Alibaba.
với vốn điều lệ 1 tỷ đồng.
Trong 2 năm, công ty thay đổi vốn thêm hai lần lên mức 1.600 tỷ đồng.
Với vai trò chủ tịch hội đồng quản trị và lợi thế hiểu biết về pháp luật.
Luyện tìm cách lách luật, tạo dựng nên hệ thống kinh doanh dự án bất động sản không có thật.
Vợ chồng Luyện đã thành lập 22 pháp nhân.
Trong đó 12 công ty với tư cách là chủ đầu tư của 58 dự án bất động sản không có thật.
Tại các tỉnh Đồng Nai, Vũng Tàu và Bình Thuận.
Tự phân lô tách thửa trái pháp luật, quảng cáo để bán cho hàng ngàn người.
Toàn bộ dự án dân cư được vẽ trái phép trên một diện tích đất nông nghiệp đặc biệt lớn.
Mà công ty Alibaba chuyển nhượng cho khách hàng.
Không phải là đất thổ cư như nội dung thể hiện trong hợp đồng chuyển nhượng. Tòa án Thành phố Hồ Chí Minh đã mở được phiên tòa sau nhiều năm tiến hành điều tra, truy tố và xét xử. Chúng ta tất những người dân, các luật sư cũng như những người bị hại thì rất tin tưởng vào.
Chấp hành đầy đủ các quy định của cơ quan điều tra, viện kiểm sát cũng như tòa án, giao nộp đầy đủ những chứng cứ.
Để cho các cơ quan có căn cứ để làm việc.
Và chúng tôi tham gia phiên tòa này cũng sẵn sàng trả lời và cung cấp tất cả những tài liệu.
Để giúp cho cơ quan xét xử, hội đồng xét xử có được đầy đủ thông tin nhất.
Để đưa những phán quyết phù hợp đúng pháp luật.
Bằng các thủ đoạn này, Luyện đã chỉ đạo các nhân viên dưới quyền chiếm đoạt gần 2.400 tỷ đồng.
Của 4.560 khách hàng.
Trong đó, cơ quan điều tra đã làm việc với 4.065 khách hàng tố cáo bị chiếm đoạt 2.108 tỷ đồng.
Do đó, Luyện phải chịu trách nhiệm hình sự với vai trò chủ mưu.
Trong phiên xử hôm nay, Viện Kiểm sát công bố cáo trạng 500 trang.
Dự kiến ngày mai tòa sẽ xét hỏi.
Phiên tòa sẽ diễn ra liên tục kể cả thứ Bảy, Chủ nhật, kéo dài đến đầu tháng 1 năm 2023. Thưa quý vị.
Tại buổi làm việc thứ hai, kỳ họp Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 vào sáng ngày 8 tháng 12.
Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm cho biết sẽ tăng cường lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
Ở các khu vực công cộng như nhà ga, bến xe, sân bay, bệnh viện.
Đặc biệt, triển khai đấu tranh phòng chống tội phạm xâm phạm sở hữu tài sản như cướp, cướp giật.
Trộm cắp tài sản, tội phạm đường phố trước, trong và sau Tết.
Cụ thể, thời gian qua, Công an tp Hcm đã chủ động nắm tình hình, khám phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng trong mùa World Cup.
Công an tp hcm cũng xác lập các chuyên án khác để đấu tranh triệt phá loại tội phạm này.
Đặc biệt là tổ chức đấu tranh triệt phá các tổ chức cá nhân hoạt động thu hồi nợ trái pháp luật.
Cụ thể là vụ tại công ty tài chính ở quận 4, quận 12.
Các công ty này với vỏ bọc công ty tài chính, văn phòng luật sư để cử nhân viên đòi nợ quấy rối.
Chỉnh sửa hình ảnh vu khống, xúc phạm nhân phẩm danh dự của người vay cùng người thân.
Bạn bè để gây sức ép trả tiền.
Công an cũng tập trung đấu tranh triệt phá các băng nhóm tội phạm xâm phạm sở hữu chuyên nghiệp.
Tấn công triệt phá các lò độ chế xe để đua xe lạng lách cướp giật.
Về những nhiệm vụ trọng tâm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, Giám đốc Công an tp Hcm cho biết.
Công an tp hcm mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Nhất là đợt cao điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đáng.
Công an tp hcm tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh ngành nghề có điều kiện.
Về an ninh trật tự, ra soát, đánh giá, lập danh sách các tuyến đường, địa bàn.
Khu vực trọng điểm, tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự và các băng nhóm đối tượng.
Qua đó có những giải pháp đấu tranh phòng ngừa một cách chủ động, phù hợp với tình hình thực tế.
Công an thành phố đề nghị Bộ Công an tăng cường lực lượng cảnh sát cơ động hỗ trợ tuần tra kiểm soát.
Trên một số nơi phức tạp trọng yếu của thành phố, nhất là các địa bàn giáp ranh giữa tp hcm.
Với các tỉnh Bình Dương, Long An, Đồng Nai, Tây Ninh.
Một tháng năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh được ghi nhận là điểm sáng trong lĩnh vực xuất nhập khẩu hàng hóa.
Đặc biệt là xuất khẩu.
Theo đó, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của các doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh xuất qua cảng thành phố.
Bao gồm cả dầu thô đạt hơn 44 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 10,8% so với cùng kỳ năm 2022.
Theo số liệu của Bộ Công Thương, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 11 tháng năm 2022 của cả nước.
Đạt gần 674 tỷ usd, tăng 11,8% so với cùng kỳ năm trước, vượt kết quả cả năm 2022.
Trong đó, xuất khẩu đạt hơn 342 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,4% so với cùng kỳ năm trước.
Mặc dù với dự báo khó khăn của kinh tế thế giới và thương mại toàn cầu.
Sẽ kéo dài sang đầu năm 2023. Tăng trưởng xuất khẩu của Việt Nam sẽ phụ thuộc.
Về diễn biến xung đột quân sự, tình hình kiềm chế lạm phát, các biện pháp phòng chống dịch.
Của các nước lớn, diễn biến tình hình kinh tế ở các thị trường có quy mô nhập khẩu lớn.
Tuy nhiên, các chuyên gia kinh tế tại diễn đàn cho rằng đây cũng là vận hội mới.
Để doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam vươn lên, tiếp tục giữ vững sự tăng trưởng xuất khẩu hàng hóa.
Trên cơ sở tận dụng hiệu quả các lợi thế mang lại từ lộ trình cắt giảm thuế quan.
Của các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam đã ký kết, đặc biệt là các hiệp định thương mại tự do.
Thế hệ mới như CPTPP, EVFTA, RCEP. Do đó, doanh nghiệp xuất khẩu cần nắm bắt tốt cơ hội này.
Để tiếp tục mở rộng thị trường xuất khẩu, gia tăng kim ngạch xuất khẩu của mình.
Sáng nay ngày 8 tháng 12, lễ hội khinh khí cầu Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ hai chính thức khai mạc.
Tại công viên cầu Thủ Thiêm 2, thành phố Thủ Đức. Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ.
Tuần lễ du lịch thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Và hứa hẹn sẽ mang đến những sắc màu hiện đại, hòa nhịp tích cực vào không khí sôi động.
Và đầy sức sống của các chuỗi sự kiện văn hóa, du lịch, thể thao khác.
Hơn 20 khinh khí cầu lớn nhỏ sẽ biểu diễn vào khung giờ từ 6 đến 9 giờ.
Từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 12 và mở cửa miễn phí cho toàn bộ khách tham quan.
Ngoài ra, du khách còn có thể thông qua kênh online.
Và tại quầy check-in của ban tổ chức.
Sự kiện hứa hẹn là một trong những hoạt động mới mẻ, độc đáo.
Với mô hình lễ hội trong lễ hội, góp phần nâng cao chất lượng sản phẩm du lịch.
Nhằm quảng bá hình ảnh điểm đến thành phố Hồ Chí Minh với du khách trong nước và quốc tế.
Vào thời điểm cuối năm.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng một tháng nữa là bước vào các ngày cao điểm.
Người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê đón Tết.
Mặc dù thời gian không còn dài, nhưng theo ghi nhận ở cả hai bến xe.
Là bến xe miền Đông cũ và mới, kế hoạch bán vé trực tiếp tại bến xe năm nay.
Lại triển khai chậm hơn và số lượng đặt xe mua cũng đã giảm hơn so với những năm trước.
Ghi nhận tại bến xe miền Đông hiện hữu, quận Bình Thạnh, do đã di dời 79 tuyến xe.
Cố định ra bến xe miền Đông mới nên hiện tại chỉ còn có 5 tuyến xe là Bình Phước.
Đắk Nông, Đắk Lắc, Gia Lai, Con Tum hoạt động.
Thay vì mở bán vé trực tiếp chính thức từ trung tuần tháng 11 hàng năm.
Thì năm nay đến thời điểm này, hầu hết nhà xe tuyến Tây Nguyên vẫn chưa triển khai.
Một số nhân viên bán vé, nguyên nhân là chưa có khách hỏi mua.
Ngay cả khách đặt chỗ qua điện thoại và website cũng rất hạn chế.
Năm nay thì em thấy là bán vé Tết cũng chậm hơn mọi năm, chậm hơn khoảng chừng 3 tuần.
Mỗi khi là đầu tháng 12 là bên em đã bán rồi, hôm nay thì vẫn chưa.
Khoảng chừng tuần 2 tuần nữa thì mới mở bán.
Cái lượng khách nó cũng chưa có hỏi nhiều.
So với 2 năm dịch vừa qua, năm nay các hoạt động đã gần như trở lại bình thường.
Đồng thời sau một năm làm việc trở lại, thu nhập của người dân cũng đã ổn định.
Nên được nhận định sẽ có khoảng 30% lượng khách tăng.
Dự trù gần những ngày cận Tết sẽ có lượng khách tăng đột biến.
Đơn vị quản lý vận hành bến xe đã xây dựng kế hoạch tăng xe, tăng chuyến khi có nhu cầu.
Các đơn vị vận tải cũng đã thông tin và cũng đã chuẩn bị đầy đủ lực lượng phương tiện.
Để phục vụ bà con đi lại trong dịp Tết.
Trong dịp Tết năm nay thì đối với đơn vị thì dự báo là nhu cầu hành khách đi lại sẽ tăng khoảng.
Đối với hiện tại thì khối lượng hành khách qua bến khoảng 5.000, hơn 5.000 người trên ngày.
Thì vào những ngày cao điểm Tết thì nó khoảng trên 10.000 người.
Tại bến xe miền Đông mới, theo các nhà xe, dù đã công khai mở bán vé Tết qua các hình thức bán vé trực tiếp tại quầy.
Qua tổng đài điện thoại và qua các kênh thông tin Zalo, Facebook và website từ đầu tháng 10.
Nhưng đến nay số lượng đặt chỗ rất thấp, nhiều nhất cũng chưa tới 50.
So với cùng kỳ năm trước thì thời điểm này đã đạt từ 70 đến.
Mặc dù ở thời điểm hiện tại, lượng khách đặt chỗ về các tỉnh miền Trung, miền Bắc là không cao.
Thế nhưng nhận định chung của các doanh nghiệp vận tải hành khách.
Các bến xe trong những ngày tới sẽ có lượng khách tăng mạnh.
Theo đó, kế hoạch phục vụ hành khách dịp Tết 2023 của bến xe miền Đông mới từ ngày 11 tháng 1 năm 2023.
Đến hết ngày 31 tháng 1 năm 2023, tức từ 20 tháng Chạp đến ngày 10 tháng Giêng.
Dự trù sẽ có hơn 3.000 lượt xe với khoảng 60.500 khách cho lượt đi, dự đoán đạt 70% lượng khách so với năm trước.
Năm nay thì dự kiến thì cái sản lượng mà phục vụ trước Tết và sau Tết thì đạt khoảng 70.
So với cùng kỳ.
Sản lượng hành khách trong cái thời gian vừa qua thì cái nhu cầu đi lại tại bến xe miền Đông mới.
Cũng chưa được tăng cao như đạt được như kỳ vọng, thì qua đó thì bến xe miền Đông mới cũng đã có cái dự báo.
Tuy nhiên, trên cái cơ sở đó thì bến xe miền Đông cũng đã có những cái dự phòng riêng thêm về những phương tiện.
Để có thể dự phòng trong trường hợp mà tăng đột xuất thì bến xe miền Đông cũng có cái phương tiện.
Để mà phục vụ cho hành khách đi lại.
Đối với giá vé Tết năm nay, do thời gian qua có nhiều biến động về giá xăng dầu.
Và hoạt động phục vụ trong cao điểm nên giá vé năm nay cũng được các nhà xe điều chỉnh.
Tăng từ 40 đến 60% tùy vào chất lượng xe, ngày giờ và cự ly di chuyển.